Trong khuôn khổ Hội thao quân sự quốc tế Army Games 2019, ngày 15 tháng 8 đã diễn ra vòng chung kết bảng 2.
Môn thi xe tăng hành tiến, bắn mục tiêu, vượt vật cản và đua tốc độ.
Với thành tích là 2 giờ 25 phút 3 giây, đội tuyển Việt Nam đã xuất sắc giành vị trí thứ hai.
Đây là thành tích rất đáng tự hào khi đây mới chỉ là lần thứ hai đội tuyển Việt Nam tham dự giải đấu này.
Vòng chung kết diễn ra đầy kịch tính theo thể thức tiếp sức.
Với thời gian hoàn thành bài thi là 2 giờ 25 phút 3 giây, bắn hạ 9 trên 24 mục tiêu.
Đội tuyển xe tăng Việt Nam đã về nhì chung cuộc, kém đội về nhất Uzbekistan là 17 phút 3 giây và bắn hạ 13 trên 24 mục tiêu.
Các lái xe của đội Việt Nam ở cả ba kíp đã thi đấu tốt, đạt vận tốc tối đa 73 km một giờ, vượt mức 70 km một giờ ở trận bán kết.
Không chỉ để hội thao hội thi mà để làm lực lượng đột kích của lục quân trong chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Đây là một điều rất cần thiết và chúng ta cũng mở rộng tầm nhìn ra, tăng cường quan hệ với các nước và tham gia các Army Games này rất là tốt, có cơ hội để chúng ta học hỏi được rất nhiều.
Đội Việt Nam có sự tiến bộ rất tuyệt vời so với kết quả năm ngoái.
Những người lính xe tăng Việt Nam cho thấy họ thực sự có năng lực rất tốt và tiếp thu rất nhanh kiến thức về kỹ thuật quân sự.
Xin nhiệt liệt chúc mừng các bạn Việt Nam nhân dịp thắng lợi tuyệt vời tại Alabino. Chúc thành công.
Army Games 2019 diễn ra.
Từ ngày 3 đến ngày 18 tháng 7 với nhiều nội dung thi, Việt Nam thuộc bảng 2, trong khi các đội ở bảng 1 sẽ thi đấu chung kết vào ngày 17 tháng 8 tới.